Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức hội thảo góp ý hoàn thiện dự thảo đề án thí điểm mô hình chính quyền đô thị trên địa bàn.
Tham dự hội thảo có các đồng chí Hà Ban, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Quang Nghĩa, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng và lãnh đạo một số tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Hội thảo đã dành nhiều thời gian thảo luận, lắng nghe, chia sẻ các mô hình chính quyền đô thị của một số địa phương.
Nhằm hoàn thiện mô hình quản lý hiện hành của thành phố Đà Nẵng, đáp ứng được yêu cầu về tự chủ, linh hoạt.
Phân cấp rõ ràng giữa trung ương với thành phố và giữa các cấp chính quyền của thành phố trên một số lĩnh vực.
Từ đó giải quyết những thách thức về đô thị hóa, hội nhập quốc tế để có một cơ chế chính sách hợp lý.
Cũng như mô hình quản lý phù hợp với đặc thù đô thị hiện nay tại Đà Nẵng.
Đà Nẵng là đô thị loại 1 trực thuộc Trung ương, có 8 quận huyện và 56 phường xã.
Với tổng dân số toàn thành phố là hơn 1 triệu người, trong đó dân số thành thị là gần 990.000 người.